Nhằm tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn vay hợp lý trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Nhiều ngân hàng đang tiếp tục giảm lãi suất cho vay.
Từ ngày 1 tháng 7, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV giảm lãi suất cho vay thêm 0,5% một năm so với lãi suất hiện hành.
Ngân hàng Agribank cũng thông báo giảm tiếp 0,2% lãi suất cho vay từ ngày 30 tháng 6.
Trong đó lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa là 4,8% một năm, lãi suất cho vay chung, dài hạn tối thiểu 7,5% một năm.
Đây là mức lãi suất thấp nhất thị trường hiện nay.
BIDV quyết định tiếp tục sẽ giảm tiếp 0,5% lãi suất cho vay nữa đối với các khách hàng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19.
Theo đó thì lãi suất cho vay đến các khách hàng dự kiến sẽ giảm khoảng 2,5 đến 3% so với thời điểm trước khi mà có dịch Covid.
Kể từ đầu năm đến nay, BIDV đã ba lần thực hiện giảm lãi suất cho vay đối với khách hàng với mức giảm từ 2,5.
Cho đến 3% một năm so với thời điểm trước dịch COVID-19.
BIDV cũng là một trong các ngân hàng đầu tiên ban hành gói tín dụng ưu đãi hỗ trợ khách hàng với quy mô lên đến 93.000 tỷ đồng.
Đến nay, doanh số giải ngân gói tín dụng hỗ trợ này đã đạt trên 70.000 tỷ đồng cho 5.400 khách hàng.
Với mức lãi suất đang áp dụng giảm 2,0% một năm so với lãi suất trước thời điểm dịch.